Thưa quý vị, liên quan đến vụ phát hiện xác trong thùng bê tông tại căn nhà tại ấp 5, xã Hưng Hòa, huyện Bào Bàng, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 9 h 45 phút sáng nay ngày 16 tháng 5, trong quá trình khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm một thi thể.
Cũng bị giấu trong thùng nhựa và đổ bê tông nằm tại sân của căn nhà.
Như INTV đã đưa tin vào khoảng 18 h ngày 15 tháng 5, người chủ mới tới dọn dẹp nhà để chuyển đồ đạc đến ở.
Thì phát hiện một bồn nước bằng nhựa loại 1.000 lít được bịt chặt để giữa phòng ngủ, bên trong chứa đầy bê tông.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, người chủ nhà dùng búa đập bồn nước ra thì phát hiện có thi thể người đang phân hủy bên trong.
Sự việc nhanh chóng được cơ quan chức năng.
Được biết, căn nhà nơi phát hiện hai thi thể này được mua đi bán lại cho nhiều người khác.
Hiện chủ nhân của căn nhà này là người dân địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Bầu Bàng vẫn đang tiến hành điều tra làm rõ vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng ngày hôm nay vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án đối với Hồng Phát Đạt sinh năm 1996.
Tại phường Nguyễn Thái Bình, quận 1 tp hcm về tội giết người.
Theo có trạng vào ngày 16 tháng 11 năm 2018, do mâu thuẫn giữa Đạt và anh Vũ Tuấn Hoàng đã có lời qua tiếng lại với nhau.
Sau đó cả hai bỏ đi ra ngoài đường.
Trong lúc đi, Đạt cầm theo một con dao.
Đi được một đoạn, Hoàng và Đạt lại cãi nhau và xảy ra xô xát.
Đạt đã dùng dao đâm anh Hoàng khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Đạt đã trốn về tp hcm lẩn trốn.
Được sự động viên của gia đình, đến chiều tối ngày 17 tháng 11, Đạt đã đến công an phường Nguyễn Thái Bình, quận 1 đầu thú.
Tòa án nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt bị cáo Hồng Phát Đạt 14 năm tù giam và bồi thường cho gia đình bị hại tổng cộng 250 triệu đồng.
Và cấp dưỡng cho con anh Hoàng mỗi tháng 1.500.000 đồng cho đến hết năm 18 tuổi.
Chiếm đoạt hơn 500 tài khoản Facebook để lừa đảo hàng chục tỷ đồng của nhiều người trong và ngoài nước.
Nguyễn Hữu Tiến, chú tại tỉnh Quảng Trị, cùng 12 đồng phạm vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian đầu năm 2018 đến cuối tháng 4 năm 2019, Công an tp Vinh nhận được nhiều đơn tố cáo của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua tài khoản Facebook.
Cụ thể, các đối tượng hack Facebook chiếm đoạt mật khẩu rồi nhắn tin cho người thân, bạn bè, chủ tài khoản đó để hỏi mượn tiền.
Sau một thời gian theo dõi, phát hiện nhóm đối tượng này đang tập trung tại thành phố Đà Nẵng để tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đã phối hợp cùng công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ 13 đối tượng và tiến hành khám xét nhà trọ và khách sạn nơi các đối tượng lưu trú.
Thu giữ được 750 triệu đồng tiền mặt, các thiết bị điện tử để sử dụng phạm tội và 8 viên hồng phiến.
Cơ quan điều tra đã bắt thêm ba nghi can khác có liên quan tới vụ án.
Công an tp Vinh thông báo ai là nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo này thì liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh để trình báo.